Thông tin mới về việc phát hiện sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội vào ngày 31 tháng 1 cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 13 bị can là cán bộ trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901V về hành vi nhận hối lộ.
Trong đó có 3 bị can là lãnh đạo Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901V gồm Lê Văn Ngân, giám đốc, Tăng Xuân Huy và Vũ Mạnh Hiền cùng là phó giám đốc trung tâm.
Quá trình thu thập tài liệu, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Trì xác định trung bình mỗi ngày trung tâm đăng kiểm 2901V kiểm định khoảng 60 đến 70 phương tiện.
Trung bình mỗi ngày các đối tượng thu lợi bất chính khoảng từ 6 đến 8 triệu đồng.
Để làm thủ tục đăng kiểm nhanh không bị gây khó dễ, thông thường các chủ xe khi đến đăng kiểm tại trung tâm thường để số tiền từ 100 đến 200 nghìn đồng ở trong xe.
Nếu chủ xe không tự để tiền thì khi trả xe, các đăng kiểm viên sẽ chủ động yêu cầu các chủ xe đưa tiền.
Các đăng kiểm viên khai nhận bỏ qua lỗi kỹ thuật của xe khi kiểm định trong các công đoạn kiểm tra thủ công như bằng tay, bằng mắt, không can thiệp vào hệ thống máy kiểm tra chỉnh sửa kết quả.
Thêm 4 lãnh đạo và công chức thuộc Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Nậm Cắn bị khởi tố điều tra trong vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Nậm Cắn.
Các cán bộ hải quan này bị bắt giữ vì cáo buộc nhận hối lộ của một doanh nghiệp để bỏ qua lỗi quá tải.
Hơn 5.000 lượt xe chở quạng quá tải từ Lào về Việt Nam.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố ông Nguyễn Cảnh Dũng và Lê Đình Sơn.
Đều là Phó Tri cục trưởng Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Đồng thời khởi tố ông Lưu Hồng Lân, Phó đội trưởng đội nghiệp vụ và ông Vũ Hồng Hải, công chức thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Các bị can trên hiện đã bị bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Và khởi tố bị can đối với ông Phan Văn Nhâm, Tri cục trưởng Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Ông Ngô Xuân Khang, đội trưởng đội nghiệp vụ, ông Đặng Minh Sơn, công chức Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Cho đến thời điểm hiện tại đã có 8 bị can bị khởi tố điều tra trong vụ việc này.
Công an thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội cho biết đang tích cực phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội.
Điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của cặp vợ chồng trong ngôi nhà.
Tại phố Phùng Khắc Khoan, phường Quang Trung, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào lúc hơn 18 h ngày 31 tháng 1, Công an thị xã Sơn Tây nhận được tin báo về vụ việc trên.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện tại phòng ngủ tầng 2 của ngôi nhà.
Hai người, một nam một nữ được cho là vợ chồng, có độ tuổi trung niên đã tử vong trên giường.
Trên cơ thể cả hai người đều có nhiều vết thương, xung quanh thi thể có nhiều vết máu và một con dao gọt hoa quả dài khoảng 15 cm.
Lực lượng chức năng đã khẩn trương tổ chức khám nghiệm hiện trường để phục vụ công tác điều tra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa phối hợp cùng với Công an quận 12.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương bắt giữ đối tượng Phạm Văn Nu.
Sinh năm 1986, ngụ ở tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nu là đối tượng đột nhập cửa hàng vàng ở quận 12, lấy trộm hơn 100 lượng vàng trị giá hơn 4,5 tỷ đồng.
Trước đó vào sáng ngày 29 tháng 1, chủ cửa hàng vàng Kim Thịnh, quận 12, tp hcm.
Trình báo công an về việc phát hiện tủ trưng bày có dấu hiệu bị trộm số lượng lớn trang sức bằng vàng 18K.
Lượng trị giá 3,1 tỷ đồng, một số trang sức bằng vàng 24K, 25 lượng trị giá 1,4 tỷ đồng.
Tổng số tài sản bị mất trộm là 4,5 tỷ đồng.
Nhận được tin, lực lượng công an có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai của các nhân chứng.
Điều tra. Bằng các biện pháp nghiệp vụ và nguồn tin từ quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an xác định được các đặc điểm nhận dạng đối tượng và đã tiến hành truy xét.
Đến đêm ngày 30 tháng 1, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm phối hợp cùng công an quận 12.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ được nghi phạm là Phạm Văn Nu gây ra vụ trộm cửa hàng vàng ở tỉnh Bình Dương.
Khám xét nơi ở, công an thu giữ nhiều trang sức bằng vàng, kìm.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Lợi dụng sơ hở của cửa hàng vàng vào ban đêm không có người ở bên trong nhà trông giữ tài sản.
Cho nên đã đột nhập lấy trộm tài sản nhằm bán lấy tiền tiêu xài.
Qua đấu tranh mở rộng thì đối tượng còn khai nhận đã thực hiện hành vi tương tự tại cửa hàng vàng Kim Hưng.
Phường An Phú, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương vào tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba.
Tài sản gồm lắc hoa tai, dây chuyền và nhẫn trị giá khoảng 780 triệu đồng.
Sau đó Nu chia nhỏ lẻ bán cho các cửa hàng khu vực Tân Uyên và Tân Phước Khánh, Bình Dương.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra.
Tại tỉnh Sóc Trăng, Công an thành phố Sóc Trăng vừa bắt quả tang 13 đối tượng đánh bạc.
Dưới hình thức chơi bông ăn thua bằng tiền tại phường 4 thành phố Sóc Trăng.
Bất ngờ ập vào căn nhà trên đường Lê Đại Hành, khóm 6, phường 4, thành phố Sóc Trăng.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Sóc Trăng đã bắt quả tang 13 đối tượng đang sát phạt nhau.
Dưới hình thức là lắc bông dụ ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ nhiều tăng vật, số tiền trên 21 triệu đồng.
Xe mô tô và 10 điện thoại di động.
Nạn cờ bạc thường hoạt động mạnh vào dịp cuối năm.
Đây là một trong những nguyên nhân phát sinh các loại tội phạm vi phạm pháp luật khác.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp đầu xuân.
Lực lượng công an đã chủ động thực hiện các biện pháp phòng ngừa, quyết liệt đấu tranh với tệ nạn này.
Công an huyện Phúc Thọ vừa phát hiện bắt quả tang 32 đối tượng đang có hành vi sát phạt nhau bằng tiền.
Dưới hình thức chơi sóc đĩa tại xưởng cơ khí xã Thượng Cốc, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ bát đĩa, bốn quân vị, 190 triệu đồng thu trên chiếu bạc.
Hơn 216 triệu đồng trên người của các đối tượng bị bắt.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phúc Thọ đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với 18 đối tượng về hành vi đánh bạc quy định tại điều 321 Bộ luật Hình sự.